Dịch COVID-19 cũng đã gây ra ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động xuất khẩu giữa Việt Nam và thị trường trọng điểm Trung Quốc.
Do đó, trong bối cảnh suy giảm kim ngạch xuất khẩu sang Trung Quốc.
Thì việc tăng cường đa dạng hóa thị trường xuất khẩu là điều cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Để giảm thiểu những tác động từ Trung Quốc, Bộ Công Thương đã phối hợp với các bộ ban ngành.
Triển khai nhiều hành động cụ thể, hỗ trợ doanh nghiệp đẩy mạnh xuất khẩu, đa dạng hóa thị trường.
Theo đó, một loạt hoạt động thuộc chương trình cấp quốc gia về xúc tiến thương mại quốc gia năm 2020 đã được triển khai mạnh mẽ. Chúng tôi hướng tới là mình tìm một những cái thị trường để có thể xuất khẩu cái sản phẩm của Việt Nam, nông sản của Việt Nam.

các bộ ban ngành triển khai nhiều hành động cụ thể hỗ trợ doanh nghiệp để mạnh xuất khẩu sang trung quốc
Chương trình xúc tiến thương mại quốc gia năm 2020 được triển khai với tổng kinh phí là 136 tỷ đồng, tăng 11 tỷ đồng so với mức tổng kinh phí năm 2019.
Theo kế hoạch, trong năm 2020, Bộ Công Thương sẽ xây dựng các chương trình xúc tiến thương mại có tính dài hạn bền vững với các hoạt động xúc tiến phong phú đa dạng hơn.
Trước mắt, Bộ Công Thương sẽ tăng cường tuyên truyền phổ biến thông tin về cơ hội xúc tiến xuất khẩu vào thị trường EU.
Ưu tiên các mặt hàng nông lâm thủy hải sản nhằm chuẩn bị khai thác và tận dụng hiệu quả lợi ích mang lại từ EVFTA ngay khi hiệp định này có hiệu lực.
Qua đó đa dạng hóa thị trường xuất khẩu trong bối cảnh suy giảm kim ngạch xuất khẩu vào Trung Quốc.